mỗi tuần chúng tôi sẽ có lịch tiêm cố định vào thứ năm hàng tuần
Liều, Bệnh viện Phụ sản Trung ương đã làm công văn đề xuất xin thêm trước nhu cầu tiêm rất lớn của các thai phụ. Mỗi tuần, chúng tôi sẽ có lịch tiêm cố định vào thứ năm hàng tuần. Thai phụ đăng ký, làm theo hướng dẫn, nhận lịch hẹn khám sàng lọc và thực hiện tiêm chủng.
Sau tiêm, thai phụ được theo dõi nhiệt độ, kiểm tra cả mẹ và bé trong 30 phút, ổn định sẽ về nhà theo dõi.
Phó giáo sư Cường thông tin, phụ nữ mang thai trên 13 tuần nên tiêm vaccine COVID-19 vì sao?
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Danh Cường, các nghiên cứu trên thế giới cho thấy.
Phụ nữ có thai, không có thai và những người bình thường có nguy cơ mắc covid mười chín là như nhau.
Tuy nhiên, phụ nữ mang thai lại là đối tượng dễ bị diễn biến nặng khi mắc covid mười chín.
Bởi trong quá trình mang thai, phụ nữ cũng có tình trạng suy giảm miễn dịch nhất định.
Đây chính là yếu tố nguy cơ, bởi khi có thai do phải nuôi một đứa trẻ trong bụng.
Nên tử cung của thai phụ sẽ to hơn, đẩy cơ hoành lên cao, đẩy dung tích phổi giảm xuống.
Cản trở hô hấp. Vì thế nhu cầu oxy của phụ nữ mang thai cao hơn người bình thường.
Tiếp đến, bản thân phụ nữ trong quá trình mang thai sẽ có tình trạng giữ nước trong cơ thể.
Có hiện tượng phù, phủ niêm mạc đường hô hấp trên, dẫn đến tổn thương đường hô hấp trên dễ dàng.
Vì thế khi mắc covid mười chín, nguy cơ thể nặng càng tăng nhanh.
Ngoài ra, nếu phụ nữ mang thai có bệnh nền hoặc các bệnh như huyết áp, đái tháo đường.
Tim mạch, béo phì, bệnh mạng tính ở phổi hoặc trên 35 tuổi mới mang thai.
Sẽ khiến dễ gây ra biến chứng trong thai kỳ, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường nói.
Cùng với những yếu tố trên, nếu thêm mắc covid mười chín.
Thì nguy cơ biến chứng thể nặng của phụ nữ mang thai càng cao.
Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương cũng cho hay, phụ nữ mang thai nhiễm covid mười chín.
Khi diễn biến chuyển nặng nhanh chóng sẽ buộc phải nằm hồi sức, can thiệp thở máy.
ECMO, với tỷ lệ cao, thậm chí có thể gây tử vong mẹ, nguy cơ cho thai nhi.
Đây là lý do các nhà quản lý, nhà khoa học thấy rằng.
Việc chăm sóc thai kỳ, đề phòng nguy cơ cho phụ nữ mang thai trước đại dịch covid mười chín.
Bằng vaccine là cần thiết.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường khuyên chị em phụ nữ mang thai 13 tuần.
Nên tiêm vaccine covid mười chín sau cần khám sàng lọc kỹ càng.
Không cần lựa chọn nên tiêm vaccine nào, trừ loại vaccine mà nhà sản xuất đã chống chỉ định.
Với vai trò là cơ sở y tế được Bộ Y tế giao nhiệm vụ chăm sóc.
Bảo vệ sức khỏe của phụ nữ mang thai, sau sinh.
Do đó bệnh viện sẵn sàng chuẩn bị mọi yếu tố cần thiết để được phân công.
Sẽ triển khai tiêm vaccine covid mười chín cho phụ nữ mang thai sau mười ba tuần và bà mẹ cho con bú.